Xuất kinh doanh rượu trên địa bàn. Thực hiện mục tiêu công khai minh bạch hóa thông tin về dự toán ngân sách nhà nước đến người dân.
Bộ Tài chính đã công bố báo cáo ngân sách dành cho công dân về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 trình Quốc hội.
Báo cáo ngân sách nhà nước dành cho công dân đã được Bộ Tài chính đăng tải công khai.
Tại Cổng Thông tin Điện tử Bộ Tài chính, phát hành ấn phẩm và công bố rộng rãi thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Theo đó, báo cáo cung cấp cho người dân những thông tin, số liệu cơ bản nhất về mục tiêu nhiệm vụ ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, dự toán tổng thu cân đối ngân sách nhà nước năm 2019 hơn 1.400.000 tỷ đồng, tăng 3,9% so ước thực hiện năm 2018.
Chi cân đối ngân sách nhà nước dự toán cho năm 2019 hơn 1.600.000 tỷ đồng, tăng 7,2% so với dự toán năm 2018.
Ngoài ra, báo cáo còn cung cấp thêm các thông tin về kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia 2019.
việc công khai báo cáo ngân sách nhà nước dành cho công dân
Công khai báo cáo ngân sách nhà nước dành cho công dân hàng năm cũng được coi là một trong những hình thức quan trọng góp phần thúc đẩy công khai minh bạch ngân sách ở Việt Nam.
Đồng thời khuyến khích các địa phương triển khai thực hiện công bố báo cáo ngân sách dành cho công dân.
Đây là thông lệ tốt để người dân tại các địa phương có thể thông qua đó nắm được thông tin cơ bản về ngân sách của từng địa phương.
Và cũng có thể đóng góp tiếng nói thông qua Hội đồng Nhân dân khi quyết định ngân sách địa phương mình.
Liên quan đến vụ việc hơn
100 trẻ mầm non nhập viện điều trị nghi do ngộ độc thực phẩm mà truyền hình nhân dân đã đưa tin trước đó.
Trong ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội đã có cuộc làm việc với trường mầm non Xuân Nội lấy mẫu thức ăn để kiểm nghiệm.
Cụ thể đã có 142 trẻ và hai cô giáo phải nhập viện điều trị.
Bệnh viện Đa khoa huyện Đông Anh, Hà Nội đang tiếp nhận điều trị cho 95 trẻ.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Thăng Long điều trị 45 trẻ.
Hai trẻ bị nặng hơn đã được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, nguyên liệu chế biến các món ăn này được cung cấp bởi một công ty thực phẩm có địa chỉ tại thị trấn Đông Anh.
Nguyên nhân ngộ độc có thể do thực phẩm bị nhiễm vi sinh vật.
Để hỗ trợ điều trị cho các bệnh nhi, tránh tình trạng quá tải, Sở Y tế Hà Nội đã đề nghị Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đa khoa Đống Đa hỗ trợ công tác chuyên môn cho hai bệnh viện đa khoa huyện Đông Anh và Bắc Thăng Long.
Đội cơ động phòng chống dịch của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội cũng đã được huy động đến khu vực xảy ra ngộ độc để xử lý môi trường, giám sát phát hiện bệnh nhân để điều trị kịp thời.
Trong lúc truy bắt xe tải chở gỗ lậu tại xã Cao Quảng, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, các kiểm lâm viên thuộc hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa đã xảy ra xô xát với lái xe và nhóm người địa phương.
Hậu quả là 3 cán bộ nhân viên kiểm lâm bị đánh trọng thương.
Lái xe chở gỗ lậu bị trúng một viên đạn cao su gây thương tích.
Trước đó ngày 15 tháng 11, khi đang trực tại chốt kiểm lâm xã Cao Quảng, huyện Tuyên Hóa, thì tổ cán bộ nhân viên hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa phát hiện Nguyễn Văn Cường dùng xe tải chở gỗ trái phép nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, nhưng Cường không chấp hành mà cho xe bỏ chạy.
Các kiểm lâm viên dùng xe truy đuổi và yêu cầu xuống làm việc, nhưng Cường khóa chặt cửa, cố thủ trong xe.
Khi bị các cán bộ, nhân viên kiểm lâm khống chế, Cường gọi người trong nhóm mình đến gây sức ép với lực lượng chức năng.
Trước sự hung hãn của số đông chống trả, tổ kiểm lâm đã bắn ba phát chỉ thiên để cảnh cáo.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn lao vào tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong lúc giằng co, khẩu súng đã phát nổ. Nguyễn Văn Cường bị trúng một viên đạn cao su vào đùi phải và bị thương.
Hai kiểm lâm viên Phạm Phong Phú và Nguyễn Trung Nghĩa bị thương nặng ở đầu, mặt và tay và được đưa đi điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Nguyễn Văn Cường hiện đang nhập viện điều trị vết thương. Hiện sự việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng khiến 4 người tử vong khi dựng cột viễn thông ở địa bàn huyện Cẩm Xuyên vào hôm ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Theo đó, sáng ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã quyết định khởi tố vụ án về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 298 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trước đó, chiều ngày 26 tháng 10, khi thi công dựng cột viễn thông cho chi nhánh Viettel Hà Tĩnh trên cánh đồng giáp ranh giữa xã Cẩm Trung và Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên.
Bốn nạn nhân là lao động tự do cùng chú ở xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên bị điện giật tử vong tại chỗ.
Sau vụ việc, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ.
Đại diện phía công ty điện lực Hà Tĩnh cũng cho biết các nạn nhân tử vong do thi công vi phạm hành lang an toàn lưới điện mà không thông báo để cắt điện nên bị điện giật.
Thưa quý vị, lần đầu tiên trong lịch sử tại Hà Nội, Tập đoàn Trực thăng Nga đã tổ chức bay trình diễn các dòng trực thăng mới nhất gồm MI 171A2 và Ansat.
Thủ đô Hà Nội được lựa chọn làm điểm dừng đầu tiên không chỉ vì vị trí địa lý thuận lợi trên hành trình.
Mua tour, mà nguyên nhân chính là do Việt Nam là một khách hàng truyền thống của công nghệ máy bay trực thăng Nga.
Buổi trình diễn trực thăng Ansat và Mi-171A2 được Russian Helicopters tổ chức vào chiều nay tại sân bay Gia Lâm.
Phiên bản y tế của Ansat có thể được sử dụng cho nhiệm vụ sơ cứu ban đầu và vận chuyển bệnh nhân ở những vùng sâu, vùng xa, địa bàn khó khăn, khó tiếp cận.
Trong khi đó, Mi-171A2 có thể được sử dụng hiệu quả trong mọi điều kiện thời tiết, bất kể ngày đêm, địa hình.
Nhiệt độ và độ ẩm không khí.
Sáng nay tại Hải Phòng, tập đoàn An Phát Holding APH, công ty cổ phần sơ sợi tổng hợp An Sơn là công ty thành viên của APH.
Và công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech đã chính thức giới thiệu sản phẩm sợi Anpoly mới.
Sợi Anpoly là sản phẩm sợi sơ dài và là thành quả đầu tiên của quá trình nỗ lực.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành.
Nhằm tái vận hành nhà máy sơ sợi Đình Vũ.
Dự kiến mỗi tháng nhà máy sản xuất khoảng 400 tấn sợi Anpoly, phục vụ nhu cầu của thị trường dệt may trong nước.
Và dự kiến xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Pakistan.
Hiện nhà máy đã có 6 dây chuyền hoạt động và mục tiêu nâng quy mô lên 10 dây chuyền sản xuất sợi Anpoly vào cuối quý 4 năm 2018.
Khi đó công suất dự kiến đạt từ 700 đến 750 tấn trên một tháng.
Nhà máy sơ sợi Đình Vũ thuộc công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech.
Là một trong 12 dự án thua lỗ của ngành công thương.
Việc khởi công sản xuất trở lại là tín hiệu tích cực ban đầu sau cuộc đại phẫu khối u nghìn tỷ này.
Thưa quý vị, trận đấu thứ hai của đội tuyển Việt Nam tại vòng bảng A vòng loại AFF Cup vừa mới kết thúc cách đây không lâu.
Những diễn biến trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình đã đem đến cho các khán giả của hai đội tuyển Việt Nam và Malaysia.

những cảm xúc trái chiều
Được thi đấu trên sân nhà cùng sự cổ vũ của đông đảo người hâm mộ, đội tuyển Việt Nam đã thể hiện quyết tâm cao khi tiếp đón Malaysia.
Quyết tâm ấy được cụ thể hóa bằng bàn thắng mở tỷ số của Công Phượng ngay phút thứ 11 của trận đấu.
Từ một pha dàn xếp tấn công nhịp nhàng bên phía cánh trái.
Sau khi có bàn thắng dẫn trước, đội tuyển Việt Nam chủ động nhường thế trận cho đối thủ.
Tuân thủ lối đá phòng ngự phản công sở trường.
và trong một pha bóng phản công đội tuyển việt nam đã thể hiện quyết tâm cao khi tiếp đón malaysia
Cầu thủ Anh Đức sau khi nhận đường chọc khe của đồng đội đã dứt điểm thành công nâng tỷ số lên 2-0.
Đây cũng là bàn thắng cuối cùng của trận đấu.
Toàn thắng sau hai trận, đội tuyển Việt Nam đã vượt qua chính Malaysia để vươn lên dẫn đầu bảng A.
Vòng loại AFF Cup nhờ hơn về hiệu số bàn thắng bại.
Xin được chúc mừng đội tuyển của chúng ta đã có chiến thắng thứ hai liên tiếp trong chiến dịch AFF Cup 2019.
Và trong một diễn biến khác ở cặp đấu.
Diễn ra cùng giờ giữa hai đội tuyển Myanmar và Lào cũng đã kết thúc với tỷ số là 3-1 nghiêng về các cầu thủ Myanmar.
Thông tin chi tiết của trận đấu này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin được chuyển sang các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, Mỹ cùng với các đồng minh và đối tác Nhật Bản, Australia và Ấn Độ.
Ngày hôm qua đã nhất trí thúc đẩy khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do rộng mở dựa trên luật pháp.
Qua đó tạo lập hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực.
Quan chức ngoại giao cấp cao bốn nước đã đạt được nhất trí trong cuộc đối thoại an ninh lần thứ ba.
Trong khuôn khổ Liên minh Bộ Tứ Quad bên lề hội nghị thượng đỉnh Đông Á diễn ra ở Singapore.
Theo Bộ Ngoại giao Ấn Độ, cuộc thảo luận này tập trung vào hợp tác trong các lĩnh vực như kết nối.
Phát triển bền vững, chống khủng bố, không phổ biến vũ khí hạt nhân, an ninh hàng hải và an ninh mạng.
Nhằm thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Trong đó Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đóng vai trò trung tâm.
Hôm nay, Tòa án quốc tế đã ra phán quyết các cựu lãnh đạo Khmer Đỏ là Khieu Samphan và Nuon Chea.
Phạm tội ác diệt chủng và phải chịu mức án tù chung thân.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử các cựu lãnh đạo Khmer Đỏ bị kết án tội danh này.
Phiên tòa diễn ra dưới sự chứng kiến của các quan chức Liên Hợp Quốc, đại diện chính phủ Campuchia.
Và đại diện các đại sứ quán cùng khoảng 500 người dân Campuchia.
Nếu không có khiếu nại, bản án sẽ lập tức có hiệu lực.
Trong trường hợp ngược lại, đơn khiếu kiện sẽ được nộp lên Tòa án tối cao Campuchia.
Dự kiến tòa cũng sẽ ra phán quyết về các tội danh tội ác chống nhân loại và tội ác chiến tranh với hai nhân vật này. ក្នុង រួ ច អា ក និ ង កាំបិ ត ហើ យ សាកសព
Các nạn nhân tội ác chiến tranh của Khmer Đỏ đã ngay lập tức hoan nghênh phán quyết của tòa.
Khẳng định đây là một bản án thích đáng.
Để có thể kết thúc vụ án này, tòa đã mất 283 ngày điều tra, xét hỏi.
Từ ngày 17 tháng 10 năm 2014 đến ngày 11 tháng 1 năm 2017, vụ án đã phải trải qua thời gian rất dài.
Để điều tra xét xử bởi tính chất phức tạp với nhiều cá nhân liên quan và đặc biệt nhiều nạn nhân.
Nhiều tài liệu và phiên tòa phải tiến hành việc chuyển ngữ bằng ba thứ tiếng.
Trong 24 giờ qua, miền Đông Bắc của nước Mỹ đã đón trận bão tuyết đầu tiên trong năm nay.
Và dự báo bão tuyết có thể tạo ra lượng tuyết dày đến 30 cm.
Tại thành phố New York, tuyết rơi liên tục và phủ trắng.
Đường phố, đặc biệt tại khu công viên trung tâm và quảng trường thời đại.
Hôm nay chúng cháu không đi học vì buổi sáng trời đông giá.
Dù bọn cháu đắp rất nhiều chăn nhưng vẫn rét cóng.
Cơ quan khí tượng Mỹ dự báo trận bão tuyết sẽ hoành hành trong khu vực từ thung lũng Ohio.
Đến giữa Đại Tây Dương có thể mang đến một lượng tuyết dày 30 cm ở Pennsylvania và New York.
Phía tây thành phố New York sẽ hứng chịu trận bão tồi tệ nhất.
Dự báo năm nay, New York cũng sẽ chứng kiến tuyết rơi nhiều hơn so với thông thường.
đô bài đã bắt đầu trận bão tuyết
Đã bắt đầu quá trình đào tạo các cảnh sát tại thành phố này.
Làm quen với phương tiện cất cánh và hạ cánh thẳng đứng bằng điện hay còn gọi là xe bay.
Đây sẽ là phương tiện giúp ích cho quá trình tuần tra đường phố trong tương lai.
Năm 2017, Sở Cảnh sát thành phố Dubai UAE đã ký hợp đồng với Hoversurf.
Công ty Nga có trụ sở tại Mỹ để sở hữu dòng xe bay eVTOL.
Mỗi chiếc xe có giá khoảng 150.000 đô la Mỹ.
Được dùng để theo dõi nghi phạm và tuần tra từ trên không các địa điểm tập trung đông khách du lịch.
Xe bay dự kiến sẽ chính thức được sử dụng vào năm 2020.
Và người điều khiển phương tiện này không cần chứng chỉ phi công.
Các xe bay sẽ được điều động để tiếp cận các khu vực khó xâm nhập.
Cảnh sát Dubai có đặc quyền đặt hàng không giới hạn số lượng xe bay eVTOL theo nhu cầu mà họ mong muốn.
khai hoạch điểm hai